Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an cho biết hai đối tượng bị truy nã có tên Phan Bô Lít, sinh năm một nghìn chín.
Và Nguyên Vũ Trident sinh năm 1997, quốc tịch Hoa Kỳ đã sử dụng súng bắn chết hai người.
Sau đó bỏ trốn, vừa bị công an Việt Nam bắt và bàn giao cho cảnh sát Hoa Kỳ theo quy định.
Đây là hai đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm thực hiện hành vi giết hai người tại Hoa Kỳ vào tháng 1.
Và đã nhập cảnh vào Việt Nam để lẩn trốn.
Sau một thời gian theo dõi, thu thập thông tin, cuối tháng 6, phòng truy nã truy tìm khu vực phía Nam.
Phát hiện đối tượng Phan Bô Lít đang lẩn trốn tại địa bàn tp Hcm đã tiến hành bắt giữ.
Tiếp đó thì tổ công tác đã phối hợp với các đơn vị có liên quan của công an tỉnh Đắk Lắk.
Bắt giữ đối tượng Nguyên Vũ Trai Đình đang lẩn trốn tại phường Thành Nhất, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Theo Cục Cảnh sát Hình sự, hai đối tượng này sau khi nhập cảnh vào Việt Nam đã chia làm hai hướng khác nhau.
Để lẩn trốn, cắt đứt mọi liên lạc.
Tuy nhiên, với sự mưu trí, kinh nghiệm nhiều năm bắt giữ đối tượng truy nã.
Tổ công tác của phòng truy nã truy tìm đã bắt giữ thành công hai đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm này.
Đảm bảo an toàn cho tổ công tác, người dân và đối tượng.